Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, trong năm 2018, toàn thành phố sẽ giải quyết việc làm mới cho 152.000 lao động.
Giảm tỷ lệ thất nghiệp thành thị xuống dưới 4%, nâng tỷ lệ lao động qua đào tạo lên 63.
Ubnd tp xác định công tác giải quyết việc làm là một trong những nhiệm vụ trọng tâm gắn liền với chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Để hoàn thành mục tiêu, Ubnd tp Hà Nội yêu cầu trong quý 1 và 2.
Các sở ban ngành địa phương tổ chức 48 phiên giao dịch việc làm, đưa 1.200 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Giải quyết việc làm từ vốn vay ưu đãi cho 14 lao động.
Trong quý 3 và 4, các ngành địa phương đưa sản giao dịch việc làm vệ tinh tại huyện Phú Xuyên, Đan Phượng, Thạch Thất.
Và điểm giao dịch việc làm vệ tinh huyện Thường Tín vào hoạt động.
Tiếp tục tổ chức các phiên giao dịch việc làm, đào tạo nghề cho hơn 20.000 lao động nông thôn, đưa 2.000 người đi làm việc tại nước ngoài theo hợp đồng.
Tạo điều kiện cho hàng chục nghìn lượt người thuộc hộ nghèo, đối tượng chính sách vay vốn ưu đãi phát triển sản xuất, chăn nuôi, kinh doanh.